Hà Nội vừa có thông báo cấm đường phân luồng giao thông, bố trí các điểm giao thông tĩnh.
Phục vụ chợ Hoa Xuân năm 2020 trên khu vực phố cổ thuộc quận Hoàn Kiếm.
Theo đó, từ ngày 9 tháng 1 đến 20 giờ ngày 24 tháng 1, tức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng Chạp năm Canh Tý.
Thành phố cấm các phương tiện giao thông đường bộ đi vào các đường phố Hàng Lược, Hàng Rươi, Hàng Khoai.
Đoạn từ ngã tư Hàng Giấy đến ngã ba Hàng Khoai, Hàng Lược, Hàng Mã.
Đoạn từ ngã tư Hàng Cót, Hàng Gà đến ngã tư Hàng Đường, Đồng Xuân và Phùng Hưng.
Đoạn ngã ba Lê Văn Linh đến Hàng Cót.
Xe máy, xe máy điện, xe đạp điện, xe đạp của các hộ dân trong khu vực cấm đường được phép đi ra vào.
Và có vé của ban quản lý tổ chức chợ Hoa Xuân để quản lý nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông khu vực.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giao Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị.
Phối hợp với các đơn vị chức năng của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội và các đơn vị liên quan bố trí điều chỉnh luồng tuyến xe buýt không đi vào các tuyến đường phố cấm trên.